Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và đoàn công tác của Trung ương.
Đã đến thăm chúc mừng thầy và trò các đơn vị trường học trên địa bàn xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng gửi đến các thế hệ thầy giáo, cô giáo, người lao động và học sinh của tỉnh Yên Bái nói chung.
Huyện Văn Chấn, xã Tú Lệ nói riêng những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Đồng chí Trần Quốc Vượng mong muốn các cháu học sinh vùng cao của tỉnh không ngừng nỗ lực, phấn đấu vươn lên trong học tập.
Xứng đáng là con ngoan, trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng đã tặng quà cho thầy và trò các nhà trường của xã Tú Lệ.